Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Bộ Công an về một số công tác trọng tâm thuộc chức năng nhiệm vụ của đơn vị.
Báo cáo kết quả công tác, đại diện lãnh đạo Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã trình bày 18 mặt công tác chuyên môn, 9 mặt công tác trọng tâm 6 tháng đầu năm 2000.
Và 12 nội dung đã và đang tổ chức thực hiện.
Đặc biệt nhấn mạnh về việc triển khai thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương về xây dựng công an phường điển hình, kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị tại công an năm thành phố trực thuộc Trung ương.
Và xây dựng xã điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại 58 tỉnh còn lại.
Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của Đảng ủy Công an Trung ương trong năm 2021.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Tấn Tới ghi nhận, biểu dương kết quả, sự nỗ lực cố gắng của tập thể cán bộ nhân viên Cục Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng nhấn mạnh, công tác phong trào có vai trò đặc biệt quan trọng trong việc ngăn chặn, phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý trong việc xây dựng các tiêu chuẩn đánh giá mô hình công an phường điển hình, phát huy hiệu quả vai trò công an xã, đẩy mạnh giải quyết các đề án còn tồn đọng, xác thực với tình hình dịch bệnh và kiện toàn thành viên ban chỉ đạo của bộ và trung ương liên ngành.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc cần tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, phát huy tinh thần tự giác, nâng cao năng lực chuyên môn, siết chặt kỷ luật kỷ cương nhằm xây dựng lực lượng phong trào chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, hoàn thành xuất sắc mọi yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới. Chiều nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Cục Hồ sơ Nghiệp vụ. Tại buổi làm việc,
đồng chí thứ trưởng cũng yêu cầu cục xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc cần tiếp tục làm tốt công tác xây dựng đảng xây dựng lực phát huy tinh thần tự giác nâng cao năng lực hiệu quả hoàn thành xuất sắc mọi yêu cầu nhuận vụ trong tình hình mới